Mặc dù thời tiết ở thành phố Hồ Chí Minh vào những ngày này thì khá nóng.
Nhưng mà không vì thế mà giảm đi sự náo nhiệt tấp nập.
Nhiều người dân ở thành phố Hồ Chí Minh đã chọn đến các khu vui chơi giải trí vui xuân.
Để sum họp cùng với gia đình.
Tại công viên văn hóa Đầm Sen, Thảo Cầm Viên, đường hoa Nguyễn Huệ, Hội hoa xuân Tao Đàn.
Hàng chục ngàn người dân đến đây không chỉ để du xuân.
Mà còn để quay quần cùng nhau thư giãn, ngắm cảnh.
Lưu giữ kỷ niệm cùng người thân và bạn bè sau một năm làm việc.
Một năm á, tôi làm việc suốt, thành ra Tết đến tôi chọn chỗ khu du lịch Đầm Sen này để đi chơi.
Để tham quan nhiều cảnh mới lạ, dẫn con và gia đình đến đây nghỉ mát và vui chơi.
Ngoài Đầm Sen này, tôi dự định sẽ đi Suối Tiên, chỉ có mấy ngày nghỉ ngơi thôi.
Nên tranh thủ thời gian đi chơi.
Mặc dù đến gần trưa, trời càng nắng hơn.
Nhưng lượng người đổ về các địa điểm vui chơi, thưởng lãm, du xuân lại đông hơn.
Không khí xuân thêm rộn ràng.
Khi trẻ nhỏ được khám phá, vui chơi.
Chơi những trò chơi mới lạ.
Người lớn lại quay quần bên nhau, nói chuyện về dự tính cho năm mới.
Trong cái đầu năm mới, cả nhà tôi là tổ chức đi tham quan cái đầm sen này để cho các cháu là chơi.
Còn ba mẹ thì rảnh rỗi đi ngắm cảnh.
Nói chung vào trong đầm sen này thì gia đình tôi thấy nó rất là nhộn nhịp, rất là vui trong cái không khí ngày Tết ngày hôm nay.
Gia đình tôi hôm nay rất là vui khi mà nhân dịp đầu năm mới mà cho các bé đi chơi.
Đây cũng là một cái dịp để cho các bé có những cái trải nghiệm thú vị.
Và cả gia đình có những cái khoảnh khắc riêng trong cái mùa xuân năm nay.
Tại các khu vui chơi, đường hoa cũng diễn ra nhiều hoạt động mừng xuân Canh Tý năm 2020.
Như hái lộc, ly di đầu năm, trò chơi dân gian, trò chơi đường phố và biểu diễn nghệ thuật.
Hầu hết người tham gia đều vui vẻ, coi đó là sự khởi đầu may mắn của một năm mới với nhiều ước vọng mới.